Ngày 21 tháng 9, tỉnh Hà Giang đã tổ chức khai mạc chương trình du lịch qua những miền di sản ruộng bậc thang năm 2019 tại huyện Hoàng Su Phì.
Đến dự có các đồng chí Uông Chu Lưu, Phó Chủ tịch Quốc hội, đồng chí Võ Văn Phuông, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó trưởng Ban Thường trực Ban Tuyên giáo Trung ương.
Phát biểu tại lễ khai mạc, Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu nhấn mạnh, trong điều kiện địa hình hiểm trở, thiên nhiên khắc nghiệt.
Tỉnh Hà Giang đã biết khai thác chính những khó khăn đó thành cơ hội phát triển, đó là lựa chọn du lịch làm kinh tế mũi nhọn.
Tại các huyện phía tây của tỉnh Hà Giang, người dân cần cù lao động, tạo nên những thửa ruộng bậc thang.
Không chỉ góp phần ổn định lương thực mà còn tạo nên một sản phẩm du lịch đặc sắc trong mùa lúa chín.
Về nhiệm vụ trong thời gian tới, đồng chí đề nghị tỉnh cần xác định rõ tiềm năng lợi thế của mình và mối tương quan với các tỉnh trong khu vực.
Trong nước và quốc tế, trong đó cần tập trung vào một số lĩnh vực có thế mạnh, đó là du lịch, phát triển cây dược liệu, phát triển kinh tế biên mậu.
Tại lễ khai mạc, lãnh đạo huyện Hoàng Su Phì cũng đã đón nhận quyết định của Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch công nhận nghề chạm bạc của người Nùng.
Ở xã Pờ Ly Ngài, Nàng Đôn là di sản văn hóa phi vật thể cấp quốc gia.